Trong khi đó, tại Mỹ đã có 6 người thiệt mạng trong vụ va chạm máy bay xảy ra tại triển lãm hàng không ở thành phố Dallas thuộc bang Texas của Mỹ vào cuối tuần qua.
Thẩm phán hạt Dallas, ông Clay Jenkins cho biết cơ quan chức năng nước này đang nỗ lực xác định danh tính của các nạn nhân.
Theo cơ quan hàng không liên bang Mỹ, vụ va chạm giữa máy bay ném bom Boeing B-17 Flying Fortress, pháo đài bay và một chiếc tiêm kích Bell P-63 King Cobra, hổ mang chúa xảy ra trong chương trình kỷ niệm không quân.
Một số video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy là máy bay chiến đấu dường như lao vào máy bay ném bom, khiến cả hai máy bay nhanh chóng lao xuống đất và tạo ra một quả cầu lửa cùng với cột khói bốc cao.
Trước đó cũng đã xảy ra nhiều vụ tai nạn máy bay tại các triển lãm hàng không ở nước Mỹ.